Thực tế đã ghi nhận trường hợp tái dương tính sau khi khỏi COVID-19 ngày càng trở nên phổ biến hơn. Nhiều người cho rằng người tái nhiễm sẽ có triệu chứng nhẹ hơn nhờ khả năng miễn dịch có được từ lần nhiễm trước đó. Tuy nhiên, triệu chứng khi tái nhiễm có nhẹ hơn hay không cũng phụ thuộc vào một số yếu tố nhất định. Các báo cáo về các trường hợp tái mắc COVID-19 đang trở nên phổ biến.
Đặc biệt là kể từ khi xuất hiện biến thể Omicron.
Nghiên cứu ban đầu từ Nam Phi cho thấy.
Nguy cơ tái nhiễm tăng lên nhanh chóng và đáng kể sau khi biến thể này xuất hiện.
Tính đến ngày 6 tháng 2 năm 2022, tại Anh đã có hơn 14,5 triệu ca nhiễm nguyên phát.
Và khoảng 620.000 ca tái mắc covid mười chín.
Ước tính cứ 24 ca nhiễm thì có một ca tái nhiễm.
Cho thấy nguy cơ tái nhiễm với Omicron đã tăng lên đáng kể.
Theo giáo sư Paul Hunter, cố vấn cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Sự gia tăng như vậy là vì khả năng miễn dịch của chúng ta thường không còn đủ để ngăn ngừa lây nhiễm.
Điều này có thể là do sự xuất hiện của một biến thể virus mới như Omicron với nhiều đột biến.
Khiến hệ thống miễn dịch khó nhận biết hơn.
Hoặc cũng có thể là do khả năng miễn dịch đã suy yếu kể từ lần cuối bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Hoặc là được tiêm chủng. Đó là lý do tại sao cần tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thêm vào đó, virus SARS-CoV-2 hầu như luôn xâm nhập vào cơ thể con người qua đường mũi và cổ họng.
Miễn dịch trong lớp niêm mạc.
Của những khu vực này có xu hướng tồn tại tương đối ngắn so với miễn dịch toàn thân.
Điều này có thể giải thích tại sao việc bảo vệ chống lại bệnh nặng do COVID-19 thường bắt nguồn từ phổi.
Kéo dài lâu hơn bảo vệ chống lại nhiễm trùng.
Những người được tiêm chủng đầy đủ ít có nguy cơ trở nặng do COVID-19 hơn so với những nhóm không tiêm.
Các chuyên gia cũng cho rằng những người đã từng mắc COVID-19 một lần có thể trải qua một đợt tái nhiễm nhẹ hơn.
nhờ khả năng miễn dịch có được từ đợt nhiễm bệnh trước đó.
Ngoài ra, vì nhiều người đã được tiêm hai liều vaccine COVID-19, thậm chí cả liều tăng cường.
Họ có thể có mức độ miễn dịch cao hơn.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, lần tái nhiễm virus SARS-CoV-2 có nghiêm trọng hay nhẹ hơn lần đầu.
Phụ thuộc vào thời điểm nhiễm bệnh.
Dữ liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia ONS của Anh cho thấy tỷ lệ người bệnh báo cáo các triệu chứng.
Khi họ tái nhiễm khác nhau tùy thuộc vào biến thể mà họ có khả năng bị nhiễm ở lần thứ hai.
ONS ước tính rằng tái nhiễm với biến thể alpha chỉ gây ra các triệu chứng.
Trong 20% thời gian, trong khi tái nhiễm với Delta là 44% và Omicron là 46.
Dữ liệu cho thấy những người bị tái nhiễm với alpha ít có khả năng bị các triệu chứng lần thứ hai hơn.
So với lần nhiễm đầu tiên.
Tái nhiễm với Delta có nhiều khả năng gây ra các triệu chứng hơn so với lần nhiễm ban đầu.
Và với Omicron, tỷ lệ các triệu chứng ở lần nhiễm nguyên phát và lần tái nhiễm là như nhau.
Người bị nhiễm COVID-19 sẽ bị ảnh hưởng hệ thống tới nhiều cơ quan.
Và trong quá trình.
Bị covid 19 cấp tính có nhiều quá trình viêm của tế bào diễn ra.
Gây nên các tổn thương mất bù, kiệt năng lượng ở các tế bào cơ tim, tế bào hô hấp và rất nhiều tế bào.
Tình trạng hậu COVID-19 là có các biểu hiện bệnh sau khi mắc COVID-19.
WHO định nghĩa hậu COVID-19 là tình trạng bệnh lý xuất hiện ở những người trong tiền sử nhiễm SARS-CoV-2.
Thường xuất hiện trong vòng 3 tháng sau khi khởi phát với triệu chứng có tác động đến cơ thể và kéo dài ít nhất 2 tháng.
Bác sĩ Tiến.
Khoa Nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Đức Giang khuyến cáo.
Những F0 sau khi khỏi bệnh cần lưu ý vấn đề khám hậu covid mười chín gồm.
Người có bệnh nền như tăng huyết áp, mạch vành, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa.
Người từ 60 tuổi trở lên bởi họ có nguy cơ có nhiều bệnh đồng mắc chưa khởi phát.
Sau khi mắc COVID-19 có thể thúc đẩy tình trạng nặng hơn.
Người nhập cảnh khi mắc covid mười chín bị suy hô hấp, phải can thiệp thở oxy, sốt cao phải nhập viện.
Người bệnh sẽ được khám tầm soát và điều trị toàn diện các di chứng của bệnh.
Đồng thời đánh giá nhu cầu can thiệp về dinh dưỡng, vật lý trị liệu, phục hồi chức năng.
Nhất là những người từng nhiễm bệnh ở mức độ nặng, nguy kịch hoặc suy giảm sức khỏe sau khi khỏi bệnh.
Bên cạnh những triệu chứng như mệt mỏi kéo dài, đau đầu, ho, khó thở, rụng tóc, mất mùi vị.
Thì tình trạng giảm khả năng nhận thức, giảm tập trung hay rối loạn tâm lý, rối loạn giấc ngủ.
Cũng xảy ra với F đã âm tính.
Việc bị thiếu ngủ, ngủ không ngon khiến chất lượng cuộc sống giảm sút, gia tăng mệt mỏi.
Giảm minh mẫn, buồn ngủ vào ban ngày, lú lẫn, suy giảm trí nhớ, căng thẳng lo âu, dẫn đến trầm cảm.
Các bệnh lý tâm thần khác.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Hòa, trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Rối loạn giấc ngủ sau nhiễm COVID-19 thường xảy ra với các biểu hiện cảm giác khó đi vào giấc ngủ.
Hoặc không ngủ được, ngủ hay thức giấc hoặc dậy sớm nhưng mệt mỏi.
Về hướng xử trí, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Hòa chia sẻ, người bệnh cần thực hiện chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Và tập thể dục. Cụ thể, buổi chiều không uống cà phê, rượu, trà, tránh ăn quá no hoặc tập thể dục nặng.
Trong vòng 2 giờ trước khi đi ngủ. Trước khi đi ngủ, tạo thói quen trước khi đi ngủ như giảm ánh sáng.
Điều chỉnh nhiệt độ và tiếng ồn, thư giãn bằng cách đọc sách, nghe nhạc.
Thời gian ngủ, duy trì thời gian đi ngủ và thức dậy đều đặn. Phòng ngủ bỏ hết các loại có màn hình ra khỏi phòng ngủ.
TV, điện thoại, iPad. Trong khi ngủ, đừng chăm chăm nhìn đồng hồ, nếu thức quá 20 phút, bạn hãy ra khỏi giường.
Và quay lại giường khi buồn ngủ, đừng nằm trên giường. Bạn đừng lo lắng về giấc ngủ, càng lo thì càng mất ngủ.
Ngoài ra, bác sĩ Quang cũng chia sẻ thêm, kiên trì và lạc quan sẽ giúp người bệnh dần dần cải thiện giấc ngủ.
Và đưa cơ thể trở lại trạng thái ban đầu.
Hy vọng với những chia sẻ trên, người bệnh sẽ sớm lấy lại được giấc ngủ ngon, cân bằng cuộc sống.
Hiệu quả của hai loại vaccine Pfizer và Moderna sau mũi tiêm thứ ba trong việc giảm tỷ lệ nhập viện là 91% trong 2 tháng đầu tiên.
Tuy nhiên, con số này sẽ giảm xuống 78% vào tháng thứ tư. Kết quả nghiên cứu được công bố ngày 12 tháng 2 theo AFP.
Khả năng bảo vệ do vaccine mRNA mang lại sẽ suy yếu dần trong những tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Phát hiện mới này.
Củng cố tầm quan trọng của việc xem xét thêm các liều tăng cường để duy trì hoặc cải thiện khả năng bảo vệ.
Các nhà nghiên cứu kết luận.
Nghiên cứu mới dựa trên hơn 241.204 trường hợp phải đến các phòng khám khẩn cấp.
Và 93.408 trường hợp nhập viện do COVID-19 trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 8 năm 2021 đến ngày 22 tháng 1.
Trước đó, phát biểu tại cuộc họp giao ban ở Nhà Trắng hôm 9 tháng 2.
Cố vấn y tế hàng đầu của Tổng thống Joe Biden, Anthony Fauci.
Cho biết có khả năng liều thứ tư sẽ cần thiết hơn cho một nhóm nhỏ những người có phản ứng miễn dịch kém.
Chẳng hạn như người già và người suy giảm miễn dịch.
Trong một diễn biến khác, hôm 11 tháng 2, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA.
Đã cấp phép cho một phương pháp điều trị bằng kháng thể mới có tên Bebtelovimab.
Do công ty dược phẩm Lilly nghiên cứu. Thuốc được sử dụng dưới dạng tiêm vào tĩnh mạch.
Và có thể dùng để điều trị COVID-19 từ nhẹ đến trung bình ở những người từ 12 tuổi trở lên.
Dữ liệu từ một thử nghiệm lâm sàng cho thấy thuốc hứa hẹn có khả năng chống lại biến chủng Omicron mạnh mẽ.
Hiệu quả bảo vệ của mũi tăng cường vaccine phòng COVID-19 do các hãng Pfizer và Moderna phát triển.
Sử dụng công nghệ mRNA sẽ giảm đáng kể sau 4 tháng được tiêm.
Song vẫn có hiệu quả để làm giảm khả năng bệnh biến chuyển nghiêm trọng hơn.
Đây là kết quả nghiên cứu.
Mới được Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ thực hiện và công bố vào ngày 11 tháng 2.
Đến nay, nhiều nghiên cứu đã chỉ ra hiệu quả của vaccine phòng bệnh giảm sau khi đã tiêm hai mũi vaccine.
Nhưng chưa có nhiều nghiên cứu về thời gian duy trì hiệu quả của mũi tăng cường, mũi thứ ba.
Nghiên cứu mới được CDC thực hiện dựa trên các dữ liệu thu thập về hơn 241.204 người.
Đến thăm khám tại các khoa cấp cứu hoặc khoa điều trị khẩn cấp.
93.408 ca nhập viện là người trưởng thành mắc các triệu chứng giống COVID-19.
Trong giai đoạn từ ngày 26 tháng 8 năm 2021 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Hiệu quả của vaccine được đánh giá bằng cách so sánh tỷ lệ mắc COVID-19.
Ở những bệnh nhân đã tiêm phòng và chưa tiêm phòng.
Kết hợp với việc sử dụng các phương pháp phân tích dữ liệu dựa trên các thông số.
Như thời gian mắc bệnh, khu vực sinh sống, độ tuổi và mức độ lây nhiễm ở địa phương.
Và các đặc điểm bệnh lý của bệnh nhân để có được kết quả tổng hợp.
Kết quả nghiên cứu mới của CDC chỉ ra, trong giai đoạn làn sóng dịch.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Hiệu quả bảo vệ của vaccine trước nguy cơ phải cấp cứu hoặc điều trị khẩn cấp.
Là 87% trong vòng 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường.
Nhưng giảm xuống còn 66% trong tháng thứ tư.
Hiệu quả bảo vệ trước nguy cơ nhập viện là 91% trong 2 tháng đầu sau tiêm.
nhưng giảm xuống bảy mươi tám vào tháng thứ tư sau khi tiêm
Vào tháng thứ tư sau khi tiêm.
Theo bà Kristen Nolan, người phát ngôn của CDC Mỹ.
Việc tiêm thêm mũi vaccine tăng cường vẫn an toàn và tiếp tục có hiệu quả cao.
Để ngăn tình trạng bệnh biến chuyển nặng hơn.
Các tác giả kết luận về việc phát hiện ra hiệu quả của mũi tăng cường.
Vaccine mRNA giảm trong vài tháng sau tiêm sẽ củng cố thông tin.
Để quyết định về việc tiêm mũi thứ tư nhằm duy trì hoặc cải thiện hiệu quả.
Của vaccine phòng bệnh.
Trước đó, phát biểu trong cuộc họp báo về tình hình dịch COVID-19.
Tại Mỹ trong tuần, Cố vấn dịch bệnh Nhà Trắng.
Tiến sĩ Anthony Fauci cho biết, nhiều khả năng những người có hệ miễn dịch yếu.
Như người già và người bị suy giảm miễn dịch sẽ cần phải tiêm mũi vaccine thứ tư.
Thế nhưng theo thông tin mới nhất, Pfizer-BioNTech đang hoãn đơn đăng ký.
Tới cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA để mở rộng việc sử dụng.
Vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 6 tháng đến 4 tuổi từ hai liều lên ba liều.
NBC News đưa tin.
động thái này có nghĩa là vaccine cho nhóm covid mười chín
Cho nhóm tuổi này sẽ không có sẵn trong những tuần tới.
Một trở ngại cho những bậc phụ huynh muốn tiêm chủng cho con mình.
Pfizer thông báo rằng ngày 22 tháng 12, hãng sẽ đợi dữ liệu về ba liều vaccine COVID-19.
Cho trẻ từ 6 tháng đến 4 tuổi vì tin rằng ba liều có thể cung cấp mức độ bảo vệ cao hơn.
Cho nhóm tuổi này. Dữ liệu về liều thứ ba dự kiến sẽ có vào đầu tháng 4, theo Pfizer.
Pfizer thông tin hồi tháng 12 năm ngoái rằng hai liều vaccine COVID-19.
Không tạo ra phản ứng miễn dịch đủ mạnh trong thử nghiệm ở trẻ em từ 2 đến 4 tuổi.
Với trẻ nhỏ trong nhóm này, vaccine Pfizer có liều lượng 3 microgram.
Với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, liều lượng vaccine cao hơn ở mức 10 microgram.
Tuy nhiên, trong tháng 2, Pfizer đã đề xuất FDA cấp phép cho hai liều đầu tiên với trẻ dưới 5 tuổi.
Với kế hoạch nộp thêm dữ liệu về liều thứ ba trong những tuần tới.
Chuỗi tiêm chủng đầy đủ sẽ là 3 liều.
FDA dự kiến công bố bản phân tích dữ liệu Pfizer trong ngày 11 tháng 2.
Trước cuộc họp của Ủy ban Cố vấn vào tuần tới.
Tuy nhiên, ngày 11 tháng 2, FDA cho biết cuộc họp đã bị hoãn lại.